Mới đây, Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Triệt phá một đường dây sản xuất buôn bán xăng giả với quy mô lớn.
Tại 6 điểm thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, tỉnh Hậu Giang và tỉnh Sóc Trăng.
Do Trịnh Sướng, Chủ tịch Hội đồng thành viên, kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Một trong những doanh nghiệp xăng dầu lớn nhất tại miền Tây cầm đầu.
Tất cả 23 bị can đã bị khởi tố để điều tra về hành vi sản xuất và buôn bán hàng giả là xăng dầu.
Các bị can thừa nhận đã bán ra thị trường với giá thấp hơn thị trường 7.000 đến 10.000 đồng mỗi lít.
Để thu lợi bất chính.
Từ năm 2007 đến nay, nhóm này đã chi đến 3.000 tỷ đồng mua dung môi làm xăng giả.
Chưa kể số tiền mua các hóa chất khác.
Đại tá Lê Vinh Quy, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Các doanh nghiệp này dùng 35% dung môi,
Xăng A95 và các chất tạo màu, kích ron để sản xuất xăng E5 RON 95.
Giả. Cơ quan điều tra thu giữ các mẫu xăng từ các cơ sở này.
Và kết quả là mẫu xăng không phù hợp với quy định hiện hành.
Vì chỉ số chì, chất trong xăng không đạt hoặc vượt quá mức cho phép.
Sau khi đường dây buôn lậu xăng giả bị bắt.
Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Sóc Trăng Vũ Thị Hiếu Đông khẳng định.
Việc kiểm tra xăng giả hay không giả không thuộc trách nhiệm của đơn vị.
Các đơn vị của sở chỉ kiểm tra trên chất lượng sản phẩm và kiểm tra trên cột độ đo lường.
Thực tế, kinh doanh xăng dầu là hoạt động kinh doanh có điều kiện.
Được quy định rất chặt.
Thế nhưng xăng dầu nhập lậu, xăng giả vẫn vô tư được bán trong hệ thống này.
Điều này thể hiện rõ những bất cập đang tồn tại trong hệ thống phân phối kinh doanh xăng dầu.
Thưa quý vị và các bạn, với clip mà chúng ta vừa theo dõi.
Có thể thấy việc pha chế kinh doanh xăng giả của đường dây do Trịnh Sướng cầm đầu.
Không phải là chuyện một sớm.
Một chiều. 3.000 tỷ đồng để mua dung môi làm xăng giả trải dài ở nhiều tỉnh thành phố.
Không chỉ ảnh hưởng tới hàng triệu người tiêu dùng mà còn đặt ra câu hỏi.
Tại sao có thể để lọt số lượng lớn xăng dầu trong thời gian dài như vậy?
Chúng ta hãy cùng đến với những phân tích của ông Phan Thế Duệ.
Chủ tịch Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam về vấn đề này.
Trước tiên thì cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, câu chuyện về 3.000 tỷ được bỏ ra để mua dung môi pha chế xăng giả.
Trong vòng khoảng độ 3 năm mà cơ quan quản lý thì dường như là không hay biết gì.
Về cái câu chuyện này thì quan điểm của ông thế nào?
Tôi cho rằng là dung môi là cái chất để pha vào xăng, để tạo ra một cái xăng như của Trịnh Sướng đã làm.
Thì đây rõ ràng là có người cung cấp thì nó mới có xăng, đúng không?
Mà 3 năm mà 3.000 tỷ thì cực kỳ lớn.
Đây là cái câu chuyện mà ai là người cung cấp dung môi.
Cung cấp dung môi cho những cái cơ sở này để làm gì?
Thì cũng phải làm rõ ra.
Cái này thì rõ rồi, anh mua dung mua anh phải có hợp đồng.
Ai cung cấp, ai mua, ai bán.
Người mua đó để làm gì?
Thì bản thân các cơ quan quản lý phải điều tra làm rõ.
Từ những cái đơn giản nhất là các cơ quan thuế thế thôi.
Những cái này nó phải diễn đạt trong tất cả các cái nộp thuế của các cái doanh nghiệp.
Bao nhiêu tiền mua dung môi, tổng cộng là giá thành sản phẩm.
Nó như này anh để làm gì thì phải biết, sao lại không biết.
Và tôi rất buồn là hai lần Sóc Trăng kiểm tra vẫn này vẫn lọt.
Thì đây rõ ràng.
Chỉ riêng cái này đã đủ kết luận rằng là.
Lỗ hổng lớn nhất là do cơ quan quản lý tạo ra.
Đấy là không kiểm tra kiểm soát.
Hoặc là buông xuôi.
Theo ông thì có hay không có cái sự thông đồng bảo kê ở đây?
Trong cái việc mua bán dung môi và mua bán xăng dầu giả.
Rõ ràng là trách nhiệm.
Có cơ quan quản lý của Sóc Trăng là có vấn đề.
Tôi bây giờ còn phải đợi chuyên án của Bộ Công an.
Nhưng mà rõ ràng là qua dư luận, qua thực tiễn, qua báo chí.
Qua người phát ngôn của chính quyền của Sóc Trăng.
Thì rõ ràng là đây là một cái lỗ hổng.
Mà lỗ hổng là do cơ quan quản lý tạo ra.
Nhưng không phải là cho Trịnh Sướng.
Nhưng không phải là lỗ hổng tự nhiên nó đưa đến.
Thì đây là câu chuyện mà.
Chắc chắn chuyên án này còn phải điều tra án.
Mới có thể kết luận rõ ràng.
Được là ai đứng đằng sau, ai bảo kê.
Chỉ có bảo kê mới đưa ra gần 20 triệu lít xăng giả ra ngoài thị trường.
Nó ra hàng 7-8 tỉnh.
Còn về khía cạnh quản lý tại các đại lý xăng dầu hiện nay.
Thì hàng triệu lít xăng giả đã được bán ra thị trường mỗi tháng.
Vậy thì cơ quan nào sẽ phải chịu trách nhiệm trong vấn đề này thưa ông?
Bây giờ rất nhiều cơ quan đầu tiên là chi cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Hai là các cái cơ quan quản lý.
Trường. Ba là các cơ quan giám sát của địa phương.
Cái này nó có đầy đủ các cơ quan cả đấy chứ có phải không.
Thế thì rõ ràng là.
Nhưng mà có hai cái quan trọng nhất kiểm tra chất lượng là.
Chi cục kiểm tra chất lượng và tiêu chuẩn của hàng sản phẩm.
Mà sản phẩm xăng là người ta.
Trong quy trình bán xăng là người ta quy định rất rõ ràng.
Về quy trình kiểm tra kiểm soát chất lượng.
Anh mua của đầu mối là anh phải có.
Có chứng từ.
Anh múa của Bình Sơn hay của Nghi Sơn.
Cũng phải có hóa đơn chứng từ, phải có hợp đồng.
Nhưng các cơ quan mà tiêu thụ những xăng này.
Cũng phải xem xét, cũng phải xem xét trách nhiệm.
Để mà nói lên là cái gì.
Cái hành vi vi phạm pháp luật của cái công ty này.
Thì đấy là cái câu chuyện mà về vật lý.
Nhưng ở đây không thể nói về mặt tình được.
Phải nói một lý.
Tất cả các quy định của nhà nước.
Tất cả quy định của Việt Nam.
Tiêu chuẩn, bộ tiêu chuẩn của Việt Nam là.
Đều phải bám vào đấy để mà chúng ta có thể quy định.
Phân tích để kết luận sự việc.
Theo ông thì giải pháp nào để giải quyết?
Triệt để cái vấn nạn này trong tương lai ạ?
Thì đấy là câu chuyện mà trách nhiệm của nhà nước.
Trách nhiệm cơ quan nhà nước.
Từ khi đưa ra tiêu chuẩn.
Từ đến kiểm soát tiêu chuẩn.
Đến kiểm soát sản xuất, chế biến.
Các cơ quan quản lý chất lượng ta có đầy đủ hết.
Ở địa phương ấy là có quản lý thị trường.
Có cục kiểm tra.
Chất lượng tiêu chuẩn.
Rồi thì các cơ quan giám sát của địa phương.
Tức là trung ương có cái gì?
Thì địa phương có cái ấy cả.
Nhưng mà tại sao mà để cho nó?
Nó làm cái này.
Đây là câu chuyện mà.
Cái lỗ hổng này là do chúng ta tạo ra.
Chứ không phải là do pháp luật.
Pháp luật tổ chức hệ thống.
Tổ chức bộ máy nó có hết.
Chẳng qua chúng ta có hoạt động hay không hoạt động.
Và hoạt động một cách thật sự không hoạt.
Thật sự hai là có bao che.
Có chống lưng.
Không, đây là câu chuyện mà.
Rồi cơ quan công an phải làm rõ cái này ra.
Để cho nhân dân người ta biết được.
Và để cho các cơ quan khác.
Để cho thị trường xăng dầu Việt Nam.
Nó vận hành một cách tốt đẹp.
Và hai nữa là nó đúng luật pháp.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Vâng, rõ ràng như Chủ tịch Hiệp hội.
Xăng dầu Việt Nam vừa phân tích.
Khi chúng ta có tầng tầng lớp lớp quy định.
Cơ quan quản lý từ địa phương tới trung ương.
Nhưng sự việc này vẫn cứ xảy ra.
Và người tiêu dùng mới là người phải chịu thiệt thòi.
Vì thế đã đến lúc cần phải xác định.
Rõ trách nhiệm của cơ quan liên quan.
Trong vụ việc này, có giải pháp xử lý triệt đề.
Để các lỗ hổng quản lý.
Qua đó đem lại thị trường trong sạch.
Cho xăng dầu. Hành lang pháp lý.
Là điều kiện cần, nhưng con người thực thi nghiêm.
Mới là điều kiện đủ để trả lại.
Sự minh bạch, trong sạch trong môi trường.
Kinh doanh xăng dầu hiện nay.